Sáng ngày 5 tháng 11, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Nam đã tổ chức.
Ngày hội Phụ nữ khởi nghiệp năm 2020 với chủ đề.
Phụ nữ Hà Nam khởi nghiệp sáng tạo, kết nối thành công.
Ngày hội giúp chị em phụ nữ có ý tưởng khởi nghiệp hiệu quả, có thương hiệu, nhãn hiệu riêng.
Kết nối đầu ra cho sản phẩm với lãnh đạo các ngành chuyên môn trong tỉnh Hà Nam.
Cùng với đó, các cấp hội phụ nữ của 6 huyện, thành phố, thị xã trong tỉnh Hà Nam.
Đều có gian hàng trưng bày, giới thiệu và bán các sản phẩm mang đặc trưng vùng miền của Hà Nội, của Hà Nam.
Ngày hội đã tạo một sân chơi hấp dẫn, bổ ích, mở ra những cơ hội giao lưu, trao đổi kinh nghiệm.
Trong quản lý điều hành và kết nối giao thương hiệu quả.
Không chỉ tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nữ, các ý tưởng khởi nghiệp sáng tạo xuất sắc phát triển bền vững.
Mà còn là động lực đưa kinh tế xã hội tỉnh Hà Nam đi lên trong giai đoạn mới.